Thưa quý vị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Vừa gửi thư khen Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Công an các tỉnh Quảng Ninh và Thái Nguyên.
Đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Ngày 30 tháng 5, các lực lượng phối hợp triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Dưới hình thức đặt cược nhị phân BO trên trang sfxcapital.com.
Với quy mô 90 triệu đô la Mỹ, triệu tập 32 đối tượng liên quan.
Thu giữ 32 điện thoại di động, 24 vi tính, 5 chiếc xe ô tô cùng với nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao.
Của phòng 5 thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an về tăng cường phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh covid mười chín.
Thành tích trên cũng đã phản ánh sự phối hợp tích cực hiệu quả giữa Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao với công an các địa phương.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao và củng cố niềm tin của nhân dân.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra.
Mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều thành tích.
Chiến công xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Công an tỉnh Nghệ An vừa đấu tranh khám phá thành công chuyên án đồng loạt ra quân.
Bắt giữ 8 vụ 9 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sáng nay, Công an tỉnh Nghệ An đồng loạt ra quân bắt giữ 8 vụ 9 đối tượng.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, qua đó triệt xóa một điểm phức tạp.
Và 7 điểm bán lẻ ma túy tại thị trấn Quỳ Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Tăng vật thu giữ là 1/2 bánh heroin trọng lượng 170 g, 10 g ketamin.
Hai điện thoại di động, hai thanh kiếm và 100 triệu đồng tiền mặt.
Tất cả các đối tượng bị bắt giữ.
Đều trú tại huyện Quỳ Hợp.
Trong đó, Nguyễn Thị Châu là đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng còn lại.
Để tổ chức sử dụng và bán lẻ.
Chỉ từ những mâu thuẫn không đáng có, Lê Huy Hải sinh năm 1980.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã dùng dao chém nhiều nhát khiến cho nhiều người trọng thương.
Tại phiên tòa sơ thẩm lưu động vào ngày 15 tháng 6.
Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên, tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Lê Huy Hải.
Bảy năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho người bị hại số tiền trên 100 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 2 tháng 10 năm 2021.
Sau khi nhậu xong, Hải lấy một khúc cây đến nhà của Nguyễn Quốc Phát la hét thách thức đánh nhau.
Lúc này Phát đang uống rượu với Dương Thanh Trường và Châu Ngọc Bảo.
Trường dùng một thanh gỗ ném vào nhà Hải.
hải liền dùng dao ném vào nhà hải
Đuổi theo khiến cho Bảo và vợ chồng Trường bị thương phải đi cấp cứu.
Thưa quý vị, tình trạng tụ tập đông người sử dụng hung khí để ẩu đả giải quyết mâu thuẫn.
Đang là vấn đề rất đáng lo ngại.
Đáng chú ý là không phải bộc phát nhất thời mà nhiều đối tượng còn tàng trữ, cất giấu hung khí.
Để sẵn sàng thanh toán đối phương bất cứ lúc nào.
Thời gian gần đây, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang liên tiếp phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời các nhóm thanh thiếu niên dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Không để xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Chỉ vì một vài câu cãi nhau trên mạng xã hội.
Tối ngày 1 tháng 6, Lê Hoàng Bảo, sinh năm 2005.
Thăng Thanh Hoàng sinh năm 2006.
Và Trần Minh Thượng sinh năm 2005.
Cùng 13 đối tượng khác hẹn nhau tại một quán.
Cà phê thuộc ấp Phú Hữu, thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Để giải quyết mâu thuẫn với một đối tượng ở thành phố Long Xuyên.
Ngay lúc này, công an thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường tạm giữ 16 đối tượng.
Và thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm với tính sát thương cao.
Thời gian qua thì trên địa bàn huyện Thoại Sơn.
Chúng tôi cũng đã phát hiện nhiều các nhóm thanh thiếu niên.
Dùng hung khí để cố ý gây thương tích.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phát hiện.
Được một cái kho sản xuất hung khí.
Trong đó là có gậy nè, rồi dao, mã tấu, rồi mũi chĩa ba.
Chai bom xăng để dùng cháy nổ.
Cái loại chai bơm xăng này là nó rất nguy hiểm, sát thương rất cao.
Nếu mà không phát hiện kịp thời để ngăn chặn thì.
Các đối tượng này đã dùng hung khí.
Thì gây thảm họa nguy hiểm cho xã hội.
Phần lớn các đối tượng là thanh thiếu niên.
Không có việc làm ổn định, lười lao động.
Thích tụ tập ăn chơi, dễ bị kích động lôi kéo.
Manh động hơn, các đối tượng còn tàng trữ.
Cất giấu các loại công cụ, phương tiện có tính sát thương.
Nhằm mục đích gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích cho người khác.
Bên kia nó khích rồi chứ nó hẹn ra quýnh lộn gì đó.
Nóng giận nên không có suy nghĩ được, kiềm chế được.
Mua trên mạng với chế lại.
Mua ba cái đầu dĩa với sắt rồi cắt ra rồi chế lại.
Trong nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Mang hung khí nguy hiểm đi giải quyết mâu thuẫn.
Có nhiều em đi theo chỉ vì sự tò mò hiếu kỳ.
Đây là vấn đề hết sức nghiêm trọng.
Mà nguyên nhân chủ yếu vẫn là các em thiếu sự quan tâm của gia đình.
Phim ảnh, game bạo lực đã hình thành cho các em.
Những suy nghĩ tiêu cực và hành xử như giang hồ mạng.
Để phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí đánh nhau.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì gia đình vẫn là môi trường giáo dục quan trọng nhất.
Để uốn nắn định hướng cho việc phát triển nhân cách.
Giúp các em có lối sống lành mạnh.
Một đối tượng nghiện ma túy chuyên đột nhập vào nhà dân vào ban đêm.
Để trộm cắp tài sản, vừa bị công an huyện Yà Leo tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Tại thôn 8 xã Ea Leo, huyện Ea Leo vào ban đêm.
Khi chị Nguyễn Thị Thúy Vân và con gái đang ngủ trong nhà.
Thì bị kẻ gian liều lĩnh cậy cửa đột nhập.
Và lấy ba chiếc điện thoại, ba chiếc lắc tay.
Ba chỉ vàng, một xe mô tô và 10 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Yà Leo đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Bắt được đối tượng Nguyễn Thành Liêm.
Chú ở xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Liêm khai nhận từng có 3 tiền án, mới ra tù vào năm 2000.
Liêm đã gây ra 6 vụ trên địa bàn huyện Yà Leo.
Lấy trộm tổng giá trị tài sản hơn 100 triệu đồng.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo đang truy thu tang vật.
Để trả lại cho các hộ dân bị mất.
Và kết luận vụ việc để chuyển truy tố đối tượng Nguyễn Thành Liêm trước pháp luật.
Thưa quý vị, những ngày qua do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rông.
Mưa lớn đã làm sạt lở nhiều khu vực khiến cho một người tử vong.
Nạn nhân là anh Giàng A Chu sinh năm 1997.
Trú tại bản Tả Sung, xã Cao Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
tài nạn xảy ra khi anh giàng a chu sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Đang đi sửa ống nước và mương thủy lợi dưới bãi nhảy dù xã Cao Phạ.
Mưa lớn cũng làm sạt lở ta luy dương hết mặt đường.
Tại km 267 quốc lộ 32, khu vực đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải gây.
Gây ách tắc giao thông trên tuyến và đến nay đã thông đường.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Chính quyền địa phương đã chỉ đạo Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, huy động lực lượng tại chỗ tham gia tìm kiếm người bị nạn.
Kiểm tra, thống kê báo cáo nhanh tình hình thiệt hại do sạt lở đất.
Thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Đồng thời yêu cầu địa phương tiếp tục rà soát thống kê thiệt hại.
Theo dõi diễn biến của thời tiết, kịp thời báo cáo khi có thiệt hại xảy ra.
Thưa quý vị, sáng nay với tỷ lệ phiếu tán thành rất cao, đạt gần.
94%, Quốc hội đã thông qua nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động.
Hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Cụ thể với 480 đại biểu tham gia.
Có 467 đại biểu tán thành, chiếm tỷ lệ 93.
Quốc hội đã thông qua dự thảo nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động.
Hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Nghị quyết gồm 3 điều, trong đó quy định cụ thể về thẩm quyền.
Trách nhiệm của các cơ quan có liên quan, cụ thể là Bộ Công an.
Các trại giam thuộc Bộ Công an, các tổ chức trong nước để tổ chức hoạt động lao động.
Hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Đồng thời quy định các nguyên tắc về đảm bảo an ninh an toàn.
Trong quá trình tổ chức hoạt động lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Phục vụ hiệu quả công tác giáo dục cải tạo, tái hòa nhập cộng đồng cho phạm nhân.
Tạo điều kiện giúp phạm nhân tìm kiếm việc làm sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Các thu nhập của tổ chức hợp tác với trại giam từ kết quả lao động, hướng nghiệp.
Học nghề của phạm nhân ngoài trại giam trong thời gian thí điểm được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Các ngành nghề tổ chức hoạt động lao động hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Các trường hợp phạm nhân được đưa ra khu lao động, hướng nghiệp, dạy nghề ngoại trại giam.
Nghị quyết có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 9 năm 2022 và được thực hiện trong 5 năm.
Ngày hôm qua, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, công an các tỉnh Quảng Ninh, Thái Nguyên.
Đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Vào ngày 30 tháng 5, các lực lượng phối hợp triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Dưới hình thức đặt cược nhị phân BO trên trang sfxcapital.com với quy mô 90 triệu đô la Mỹ.
Triệu tập 32 đối tượng liên quan, thu giữ 32 điện thoại di động, 24 máy vi tính.
Xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao.
Của phòng 5 thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an về tăng cường phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh covid mười chín.
Thành tích trên cũng đã phản ánh sự phối hợp tích cực, hiệu quả.
Giữa Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Với công an các địa phương, qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Răn đe, phòng ngừa tội phạm, nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra.
Mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Tương Dương đồng chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa chia xóa điểm phức tạp về ma túy.
Trên địa bàn huyện Tương Dương, thu giữ số lượng lớn tang vật cùng với nhiều loại vũ khí nóng.
Sau một thời gian nắm tình hình, chiều ngày 15 tháng 6 tại khu vực xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công Kha Văn Bảy, trú tại huyện Tương Dương. Tức là quân ở cần khẩu
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một vũ khí quân dụng, 17 viên đạn.
Bảy khẩu súng tự chế và 50 viên ma túy tổng hợp, 2,5 gram heroin. Được biết, Bảy là đối tượng đặc biệt.
Nguy hiểm thường sử dụng lựu đạn và súng quân dụng khi mua bán ma túy.
Liên quan đến vụ án cô gái bị bạn trai đánh tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai vừa khởi tố vụ án hình sự.
Và tiến hành thực nghiệm hiện trường để làm rõ tố cáo Phạm Văn Tùng đánh tử vong bạn gái.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận hành vi tát và đẩy bạn gái khiến nạn nhân ngã.
Chấn thương sọ não, tử vong.
Kết quả điều tra xác định tối 15 tháng 3, Tùng đón bạn gái về nhà riêng.
Sau đó cả hai đi ăn, nghi phạm có uống rượu.
Sáng ngày hôm sau, hai người mâu thuẫn, Tùng đã chửi bới tát bạn gái.
Rồi đẩy ngã nạn nhân từ trên giường xuống nền nhà.
Chiều hôm sau, nạn nhân bị sốt và được đưa đi cấp cứu.
Bác sĩ chẩn đoán nạn nhân bị chấn thương sọ não kín.
Đến ngày 27 tháng 3 thì tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục lấy lời khai đối tượng.
Để mở rộng điều tra.
Tòa án nhân dân huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt Mai Duy Khánh.
Sáu tháng tù cho hưởng án treo, Mai Thị Thanh Tuyền 30 tháng tù cho hưởng án treo.
Cùng với tội giữ người trái pháp luật, đây là hai chị em ruột.
Theo cáo trạng, sáng sớm ngày 23 tháng 12 năm 2021, đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Thống Nhất.
Kiểm tra đột xuất cơ sở giết mổ da cầm trái phép tại xã Gia Kiệm do Khánh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn liên ngành bắt quả tang Khánh và hai người làm thuê.
Trong đó có Mai Thị Thanh Tuyền, chị ruột của Khánh, đang giết mổ gà, chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Bị bắt quả tang, Khánh đã có hành vi chống đối cản trở.
Mặc dù biết hành vi trên là cản trở người thực hiện công vụ và giữ các thành viên trong đoàn kiểm tra là trái với pháp luật.
Nhưng để giúp sức cho Khánh, Tuyền đã khóa cổng giữ đoàn kiểm tra bên trong nhà của Khánh, không cho đoàn ra ngoài.
Sau đó Khánh và Tuyền bỏ đi rời khỏi hiện trường.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã khống chế thành công đối tượng ngáo đá.
Lấy xe cấp cứu điều khiển gây náo loạn tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Hiện đối tượng đã được đưa vào bệnh viện để điều trị.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 15 tháng 6, một người đàn ông chưa rõ danh tính mang theo dao vào bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Lấy xe cấp cứu của bệnh viện rồi điều khiển gây náo loạn trong khuôn viên.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 và cảnh sát giao thông nhanh chóng đến hiện trường, tiếp cận thuyết phục đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà lái xe ra khỏi bệnh viện.
Khi đến trước cổng bệnh viện, đối tượng lái xe tông vào bên hông trạm gác bảo vệ, sau đó lao tiếp vào gốc cây ven đường.
Đối tượng nhanh chóng bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế. Rất may không có người dân nào bị ảnh hưởng.
Công an quận Ninh Kiều cho biết sau khi chữa trị cho đối tượng sẽ tiến hành lấy lời khai phục vụ công tác điều tra xử lý.

Cảnh sát hình sự công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã phối hợp mật phục bắt giữ được đối tượng Trần Duy Sơn, trú tại phường Hội Thương, thành phố Pleiku về hành vi cướp giật tài sản.
Việc phá thành công vụ án đã mang lại niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Chỉ trong khoảng thời gian từ ngày 17 tháng 5 đến ngày 28 tháng 5 năm 2022.
Trên địa bàn phường Phù Đồng, thành phố Pleiku đã liên tiếp xảy ra 4 vụ cướp giật tài sản táo tợn.
Đối tượng gây án điều khiển xe máy lượn lờ trên các tuyến đường.
Khi phát hiện phụ nữ đeo trang sức đã ép sát.
Rồi ra tay cướp giật.
Hành vi cướp giật táo tợn của đối tượng đã gây hoang mang, lo lắng cho người dân trên địa bàn.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Pleiku đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được đối tượng gây án là Trần Duy Sơn.
Sau khi tôi cướp 4 sợi dây chuyền và tôi đã đem bán trên các địa bàn thành phố Pleiku, Gia Lai được số tiền hơn 30 triệu đồng. Nhưng mà số tiền đó đã tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng.

Tại con hẻm thuộc tổ 8.
Phường Phù Đồng, thành phố Pleiku.
Khi thấy bà Đặng Thị Nộ sinh năm 1959 điều khiển xe máy.
Trên cổ có đeo dây chuyền vàng, Sơn đã ép sát, nhanh tay cướp giật rồi tẩu thoát.
Khi biết tin cơ quan công an bắt giữ được đối tượng gây án, bà Nộ rất vui mừng.
Ép xe cô đứng lại là nó.

chứ cô mắc sợi dây chiều
Cả mặt luôn. Về nhà cô nói với chú với thằng con cô nói là đi ra báo công an chứ cô mất sợi dây chuyền. Cũng thấy là công.
Đối tượng của các vụ cướp giật vừa qua thì thực hiện rất là táo bạo.
Manh động, gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Trước tình hình trên thì giám đốc công an tỉnh, trưởng công an thành phố Pleiku.
Đã quyết liệt chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phải nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Đội cảnh sát hình sự chúng tôi đã huy động lực lượng.
Áp dụng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp với công an các xã phường trên địa bàn thành phố.
Tổ chức tuần tra mật phục.
Phối hợp với công an phường Phù Đổng tổ chức mật phục và bắt giữ được đối tượng khi đối tượng đang trên đường đi gây án. Với tinh thần đấu tranh trấn áp tội phạm đến cùng.
Các chiến sĩ cảnh sát hình sự công an thành phố Pleiku.
Đã và đang mang lại niềm tin yêu trong quần chúng nhân dân.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Với hành vi sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Nguyễn Phúc Nhường, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an huyện Trà Ôn ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 7,5 triệu đồng.
Vào ngày 2 tháng 6, đội an ninh công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đã mời làm việc và lập biên bản vi phạm hành chính đối với Nguyễn Phúc Nhường.
Là chủ tài khoản Facebook Tập Sống Đều.
Vì đã đăng tải thông tin video bịa đặt sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Tại cơ quan công an, Nhường khai nhận.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Tại tỉnh lộ 901 qua xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn.
Có xảy ra tai nạn giao thông.
Nhường đang ở gần đó nên đã đến hiện trường vụ tai nạn.
Dùng điện thoại di động quay lại và sau đó dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng đoạn video lên mạng xã hội kèm nội dung không đúng sự thật.
Cơ quan chức năng xác định hành vi của Nhường là vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin.
Và giao dịch điện tử nên đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.